Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới ngày 21 tháng 4.
Bản tin hôm nay mở đầu với thông tin về tình hình xung đột ở Sudan.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hôm qua đã kêu gọi các bên đối địch ở Sudan.
Ngừng bắn trong 3 ngày để kỷ niệm lễ hội Eid al-Fitr của người Hồi giáo.
Và cho phép dân thường đang mắc kẹt ở những khu vực xung đột di tản.
Cũng như tìm kiếm các dịch vụ y tế, thực phẩm và những mặt hàng thiết yếu phẩm khác.
Trước đó cùng ngày, Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR cho biết.
Khoảng 10.000 đến 20.000 người Sudan đã tìm cách sơ tán sang Cộng hòa Chad láng giềng.
Nhằm tránh giao tranh ở vùng Darfur trong những ngày qua.
Theo UNHCR, đây là con số đáng báo động.
Miền đông Cộng hòa Chad giáp với Darfur trước đó đã tiếp nhận 400.000 người tị nạn từ Sudan.
Và những người mới đến đây đang gây thêm căng thẳng cho các dịch vụ.
Và nguồn lực công cộng vốn đã quá tải của quốc gia láng giềng.
Trong một diễn biến liên quan, cùng ngày, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Đã có hai cuộc điện đàm với các nhà lãnh đạo Sudan, trong đó khẳng định Ankara sẽ tiếp tục sát cánh.
Cùng với đất nước Sudan anh em trong giai đoạn hiện nay, đồng thời tuyên bố Thổ Nhĩ Kỳ sẵn sàng.
Cung cấp mọi hình thức hỗ trợ cho Sudan, trong đó có vai trò làm trung gian cho các sáng kiến hòa bình.
Tiềm năng giữa các bên tại quốc gia Đông Phi này.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng kêu gọi cả hai bên liên quan trong cuộc xung đột tại Sudan.
Tạm dừng giao tranh, qua đó cho phép người dân được chăm sóc y tế nếu cần.
Đồng thời mở hành lang nhân đạo cho các nhân viên y tế, bệnh nhân và xe cứu thương.
WHO ước tính bạo lực giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh.
Đã khiến khoảng 300.000 người thiệt mạng và trên 3.000 người khác bị thương.
Trong hơn 10 ngày qua, lực lượng bảo vệ bờ biển Maroc đã giải cứu 552 người di cư.
Đang cố gắng tìm đường đến châu Âu ở cả Đại Tây Dương và Địa Trung Hải.
Đa phần những người di cư đến từ các quốc gia châu Phi cận Sahara.
Theo tuyên bố, nhiều người đã cố gắng vượt biển bằng những chiếc thuyền tạm bợ.
Cano, ván trượt phản lực và thậm chí là bơi.
Maroc là quốc gia trung chuyển của nhiều người di cư đang cố gắng tìm đường đến châu Âu.
Thông qua lãnh thổ chính của Tây Ban Nha hoặc qua quần đảo Canary ở Đại Tây Dương.
Thống kê của Liên Hợp Quốc cho thấy quý 1 năm 2023 là quãng thời gian nguy hiểm nhất kể từ năm 2017.
Đối với những người di cư đến châu Âu qua ngả Địa Trung Hải với nhiều nạn nhân thiệt mạng.
Đầu tháng này, 11 người di cư đã thiệt mạng do chìm thuyền ở Đại Tây Dương.
Khi họ đang cố gắng đến quần đảo Canary.
Do không đạt được thỏa thuận với giới chủ về mức thù lao tăng thêm trả cho người lao động.
Nghiệp đoàn Verdi ở Đức đã kêu gọi các thành viên tham gia cuộc đình công lớn.
Tại nhiều sân bay của nước này trong hai ngày 20 và 21 tháng 4.
Cuộc đình công đã làm tê liệt các sân bay ở các thành phố Dusseldorf, Hamburg và Cologne.
Hiệp hội sân bay ADV cho biết những cuộc đình công bắt đầu từ tối 19 tháng 4.
Có thể ảnh hưởng tới khoảng 700 chuyến bay tại ba sân bay lớn ở Đức và hơn 100.000 hành khách.
Ngoài các chuyến bay bị hủy, hành khách cũng được cảnh báo sẽ phải chờ đợi chuyến bay lâu hơn.
Để bù đắp cho hành khách bị hủy chuyến do hoạt động đình công.
Nhiều chuyến bay sẽ được chuyển sang ngày 22 tháng 4 hoặc những ngày tiếp theo.
Trước đó, Verdi đã kêu gọi nhân viên làm việc trong lĩnh vực an ninh hàng không.
Kiểm soát hành khách và hàng hóa cũng như bộ phận dịch vụ, thực hiện cuộc đình công để gây sức.
Ép với giới chủ khi những cuộc đàm phán về mức thù lao tăng thêm vẫn đang gặp bế tắc.
Dự kiến vòng đàm phán tiếp theo sẽ diễn ra trong 2 ngày 27 và 28 tháng 4 tới.
Giá lương thực ở Pháp và Tây Ban Nha đang tiếp tục tăng không ngừng.
Do cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt tồi tệ nhất trong 100 năm qua đang diễn ra trên khắp EU.
Đây là thông tin theo báo cáo do Bloomberg mới công bố.
Pháp là nước tiêu thụ gia cầm hàng đầu tại EU.
Giá thịt gà, nguyên liệu chính trong một số món ăn truyền thống.
Tăng khoảng 18%, trong khi đó cà rốt tăng 33,5%, bơ tăng 23,9% và thậm chí rượu vang.
Mặt hàng tăng giá chậm nhất cũng cao hơn 8,4% tính theo năm.
Giá thực phẩm, dịch vụ và hàng hóa sản xuất tăng là những nguyên nhân chính gây ra lạm phát.
Trong khi đó, giá của các nguyên liệu được sử dụng trong món ăn chính paella của Tây Ban Nha cũng tăng 18.
Giá dầu ô liu đã tăng 32,1%, trong khi giá rau và các loại đậu tăng 23.

Giá gạo đã tăng 22,1% so với một năm trước.
Hiệp hội Nông dân trẻ Tây Ban Nha đang cảnh báo về việc giá tiếp tục tăng hơn nữa.
do khả năng thiếu hụt dầu ô liu trong đợt hạn hán vào năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022, sản lượng dầu ô liu đã giảm đáng kể ở Tây Ban Nha, nhà sản xuất dầu ô liu lớn nhất thế giới.
Ít nhất hai người đã thiệt mạng ở quận McLean, bang Oklahoma.
Khi rông bão và lốc xoáy quét qua một số khu vực ở miền trung nước Mỹ vào tối ngày 20 tháng 4.
Cơ quan quản lý khẩn cấp địa phương đã khuyến cáo người dân tránh xa các khu vực bị ảnh hưởng.
Đây là cơn lốc xoáy nằm trong chuỗi 18 cơn lốc xoáy đang hoành hành tại miền trung nước Mỹ từ hôm 19 tháng 4.
Khiến ba người thiệt mạng, trong khi nhiều nhà cửa bị san phẳng.
Hiện công tác tìm kiếm những người còn mắc kẹt đã hoàn tất.
Sau khoảng 16 hộ gia đình ở bang Oklahoma vẫn đang bị mất điện.
Dịch vụ Thời tiết Quốc gia Mỹ dự báo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm sẽ tiếp tục kéo dài.
Trong cả ngày đến đêm 22 tháng 4, với khả năng có thêm lốc xoáy, rông bão nghiêm trọng.
Và mưa đá lớn trên khắp các vùng miền của miền trung nước Mỹ.
Bao gồm các bang Oklahoma, Kansas và Iowa.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ đã đưa ra hướng dẫn mới.
Khuyến khích tiêm mũi bổ sung vaccine COVID-19 thể lưỡng trị.
Đối với những người từ 65 tuổi trở lên và những người bị suy giảm hệ miễn dịch.
Hướng dẫn của CDC được đưa ra sau khi cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA.
Đã đơn giản hóa khuyến cáo tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Theo đó, hầu hết người dân chỉ cần tiêm một mũi tăng cường vaccine thể lưỡng trị.
Là đủ để phòng ngừa chủng gốc và các biến thể Omicron BA.4, BA.5 của virus SARS-CoV-2. The FDA also approved allowing those who are immunocompromised to get a second booster 2 months
Theo hướng dẫn của CDC, vaccine ngừa COVID-19 thể đơn trị ban đầu.
Của các hãng dược phẩm Pfizer và Moderna hiện không còn được khuyến cáo sử dụng ở Mỹ.
Và tất cả người dân từ 6 tuổi trở lên.
Nên tiêm một liều vaccine thể lưỡng trị và không cần phải tiêm thêm bất kỳ loại vaccine nào khác.
Trừ những người từ 65 tuổi trở lên hoặc bị suy giảm hệ miễn dịch.
Đối với trẻ em từ 6 tháng đến 5 tuổi vẫn có thể được tiêm vaccine nhiều liều.
Theo hướng dẫn của FDA.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa công bố kế hoạch của nước này.
Tăng đóng góp thêm 1 tỷ đô la Mỹ cho quỹ tài trợ khí hậu.
Nhằm phối hợp các nỗ lực để ngăn chặn tình trạng ấm lên toàn cầu.
Phát biểu trong cuộc họp trực tuyến.
Của diễn đàn các nền kinh tế lớn về năng lượng và khí hậu.
Tổng thống Biden nhấn mạnh khoản đóng góp trên sẽ được chuyển tới Quỹ khí hậu xanh.
Để các quốc gia phát triển cùng chung tay giúp các nước nghèo xây dựng môi trường sống xanh.
Sạch và chống biến đổi khí hậu.
Ngoài ra, Tổng thống Mỹ cũng công bố kế hoạch đóng góp 500 triệu đô la Mỹ.
Trong vòng 5 năm để đóng góp cho quỹ Amazon.
Quỹ hoạt động để chống nạn phá rừng ở Amazon của Brazil và các hoạt động liên quan.
Hiện chính quyền của Tổng thống Biden đặt mục tiêu.
Lượng khí thải của Mỹ vào năm 2030 sẽ giảm khoảng 50 đến 52% so với các mức của năm 2005.
Đồng thời thúc đẩy các quy tắc sâu rộng nhằm hạn chế khí thải.
Với 517 phiếu thuận và 38 phiếu chống.
Nghị viện châu Âu EP đã phê chuẩn một cơ chế cấp phép tiền kỹ thuật số MiCA.
Trở thành nơi đầu tiên trên thế giới có đạo luật toàn diện về tiền kỹ thuật số.
mica sẽ có hiệu lực tới năm hai nghìn hai mươi bốn
các quốc gia tham gia cuộc chiến
Gia thành viên Liên minh châu Âu EU đã ủng hộ việc ban hành luật liên quan đến tiền kỹ thuật số.
Bao gồm các loại tiền điện tử như Bitcoin, Ethereum và các mã thông báo có thể giao dịch khác.
Có giá trị được đảm bảo bằng công nghệ chuỗi khối như NFT.
Các quy tắc được EP thông qua được kỳ vọng sẽ định hình một ngành công nghiệp.
Đang bị những vụ bê bối và thất bại bủa vây.
Bên cạnh đó, quy định về chuyển tiền sẽ giúp giám sát chặt chẽ hơn.
Đối với các giao dịch tiền kỹ thuật số, khiến nó phù hợp hơn với các hoạt động tài chính truyền thống.
Theo EU, điều này khiến tội phạm khó sử dụng tiền điện tử hơn cho hoạt động bất hợp pháp như rửa tiền.
Các quy tắc về tiền điện tử sẽ bắt đầu có hiệu lực từ tháng 7 năm 2024.
Sau khi các quốc gia thành viên EU chính thức thông qua luật.
Những dòng sông đầy rác thải sinh hoạt từ lâu đã là chủ đề mà nhiều quốc gia quan tâm.
Nhằm giải quyết tình trạng này, một công ty môi trường của Anh đứng đầu là Richard Hardiman.
Đã nghĩ ra mô hình cá mập hút rác với mục tiêu làm sạch dòng sông Thêm.
Ngăn rác thải nhựa chảy ra biển.
Đây được đánh giá là một giải pháp tiềm năng giúp giải quyết vấn đề rác thải trong nguồn nước.
Tại nhiều thành phố trên thế giới.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Robot cá mập hút rác Waste Shark đã được triển khai từ trung tuần tháng 3.
Tại khu tài chính thịnh vượng Canary Wharf nằm bên bờ sông Thames của nước Anh.
Như một phần của dự án làm sạch nước sông đoạn chảy qua khu vực.
Và biến nó thành một dòng nước trong lành hơn.
Richard Hardiman, người sáng lập và là giám đốc điều hành công ty Rand Marine.
Lần đầu tiên nảy ra ý tưởng về robot làm sạch nước.
Khi chứng kiến hai người đàn ông chèo thuyền vớt rác trên dòng sông.
Ở thành phố Cape Town, Nam Phi, quê hương của ông.
Những công nhân môi trường đang dọn dẹp một ít rác thải ở một khu vực nước.
Khi họ vừa vớt được một chút rác thì gió đã thổi bay mọi thứ.
Công việc rất vất vả nhưng cực kỳ kém hiệu quả.
Lấy cảm hứng từ cái miệng rộng của cá voi nhám, loài động vật biển khổng lồ.
Ngoạm bất cứ thứ gì ở phía trước. Công ty Ran Marine của ông Richard.
Đã chế tạo robot dọn rác trên sông Hồ mang tên WasteShark.
Tôi ví robot như một thiết bị hút bụi Roomba làm sạch nước.
Đó là cỗ máy tự động hút vật chất ô nhiễm ra khỏi bề mặt nước.
Rác gây ô nhiễm có thể là nhựa hoặc bất kỳ mảnh vụn rác thải.
Hoặc sinh khối như tảo, rong.
Robot do ông Richard sáng tạo có phạm vi hoạt động là 5 km.
Và có khả năng thu gom tới 500 kg rác thải nhựa mỗi lần hoạt động.
Tương đương với 22.700 chai nhựa mỗi ngày.
Điểm đặc biệt của loại robot này là khả năng vận hành.
Mà không tạo ra tiếng ồn hay phát thải khí carbon.
Chúng tôi thiết kế WasteShark theo phương thức robot không tác động đến môi trường.
Mà thiết bị đang hoạt động.
Chúng ta thấy có rất nhiều tàu thuyền ra khơi làm sạch biển.
Nhưng thường chạy bằng động cơ diesel với máy móc truyền chuyển động.
Thường vẫn có dầu, nhớt và vật chất gây ô nhiễm quay trở lại nước.
Trong khi các tàu thuyền hoạt động vì mục đích làm sạch nước biển.
Tất cả các loại rác thải được thu gom trong bụng robot.
Sau đó sẽ được đưa lên bờ, phân loại, chuyển đi tái chế hoặc xử lý có trách nhiệm.
Trong khi hút rác đầy khoang, WasteShark cũng thu thập những mẫu nước cần thiết để đánh giá.
Shark không chỉ thu gom rác thải mà nó còn thu thập mẫu nước.
Qua đó chúng tôi sẽ.
Phối hợp với các đối tác và đưa ra phương án làm sạch nước phù hợp.
Shark hiện có hai phiên bản điều khiển từ xa hoặc hoàn toàn tự động.
Robot này có giá khoảng 20.000 bảng Anh hoặc cho thuê với giá 10.000 bảng Anh mỗi tháng.
Đây được kỳ vọng sẽ là một giải pháp hữu hiệu để giải quyết vấn đề rác thải gây ô nhiễm nguồn nước.
Tại nhiều đô thị trên thế giới một cách hiệu quả mà không mang lại tác dụng phụ.
Trước con số 8 triệu tấn rác thải nhựa xâm nhập vào đại dương mỗi năm.
Phần lớn bị cuốn từ các thành phố ra biển thông qua các con sông.
Ông Richard Hardiman cho biết mong ước của ông là triển khai giải pháp hút rác này trên khắp thế giới.
Để trả lại vẻ đẹp cho các dòng sông.